Tại Hà Tĩnh, thông tin từ Sở Y tế Hà Tĩnh sáng nay cho biết, theo kết quả xét nghiệm từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Tại tỉnh này đã ghi nhận thêm 3 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trước đó vào sáng ngày 11 tháng 6, Trung tâm Y tế huyện Lộc Hà đã triển khai test nhanh sàng lọc COVID-19 cho những người buôn bán.
Tại bờ kè biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà.
Qua xét nghiệm nhanh phát hiện người phụ nữ có hai lần dương tính với sars cov hai.
Trung tâm y tế huyện Lộc Hà đã lấy mẫu xét nghiệm của hai vợ chồng này.
Kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau khi phát hiện các trường hợp trên, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đã lập 5 chốt tạm thời phong tỏa 274 hộ với 1.200 dân.
Ngành y tế bước đầu đã kiểm tra và xác minh được 34 người tiếp xúc gần.
Trong đêm ngày 11 tháng 6, ngành y tế đã huy động 40 cán bộ lập 4 điểm lấy mẫu cho toàn bộ 1.200 người dân trong khu vực phong tỏa.
Đồng thời tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng khu vực.
Theo kết quả xét nghiệm vào sáng ngày 12 tháng 6 tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Con của hai vợ chồng trên cũng đã có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trường hợp này đã được cách ly tập trung trước đó tại khu cách ly tập trung của huyện Lộc Hà.